Cũng trong sáng nay, thống kê của Sở Y tế Hà Nội cho biết là thành phố ghi nhận thêm 10 trường hợp dương tính mới với virus SARS-CoV-2 tại 6 ổ dịch.
Trong đó 4 bệnh nhân thuộc chùm liên quan đến Bắc Giang tại công ty SEI, 2 bệnh nhân thuộc chùm liên quan đến Bùi Thị Xuân, Hai Bà Trưng.
Một bệnh nhân thuộc chùm sàng lọc ho sốt tại cộng đồng thứ phát ở Phụng Châu, Chương Mỹ.
Một bệnh nhân thuộc chùm sàng lọc ho sốt tại cộng đồng nguyên phát ở Vĩnh Lộc 1, Phùng Xá, Thạch Thất.
Một bệnh nhân thuộc chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh trú tại Cầu Diễn, Nam Từ Liêm. Một bệnh nhân thuộc chùm liên quan đến Tân Mai, Hoàng Mai ở Phú Lãm, Hà Đông.
Như vậy, Hà Nội đã có tổng số 699 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 kể từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Với 427 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng và 272 trường hợp là những người đã được cách ly tập trung.
Thành phố Hà Nội đang tích cực sàng lọc các trường hợp ho sốt tại cộng đồng.
Cũng như lấy mẫu ngẫu nhiên những trường hợp là lái xe phụ xe buýt để xét nghiệm sàng lọc và đánh giá yếu tố nguy cơ.